Thưa quý vị, trong 24 giờ tới, Bắc Bộ chịu tác động của đới gió Đông Nam dầu ẩm.
Khiến cho trời tiếp tục nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ lẫn sương mù.
Tập trung tại phần phía đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất vì thế chỉ từ 23 đến 26 độ.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ thì chỉ nhiều mây, có mưa vài nơi kèm theo sương mù về đêm và sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây, trời có nắng với nhiệt độ ở mức là 25 hai mươi 28 độ, có nơi là trên 30 độ.
Dự báo hiện tượng mưa nhỏ lẫn sương mù còn kéo dài trong thời gian tới tại các tỉnh miền Bắc.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp, nhiều nơi là dưới 100 mét, ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Vì vậy để đảm bảo an toàn khi lưu thông, quý vị chú ý là di chuyển chậm, tránh phanh gấp.
Vì đường trơn trượt, sử dụng đèn tín hiệu và giữ khoảng cách an toàn giữa các phương tiện.
Với khu vực Trung Bộ, ngoại trừ các tỉnh là Thanh Hóa và phần phía Bắc của Nghệ An.
Thì gần như tương đồng với khu vực đồng bằng Bắc Bộ với kiểu thời tiết nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù về đêm và sáng.
Thì các khu vực còn lại phổ biến là ít mưa, ngày có nắng với nhiệt độ là 26 hai 29 độ.
Cho các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn cho khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến mây thay đổi, ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Giao động ở mức là 29 ba mươi hai độ tại Tây Nguyên và từ 31 đến.
34 độ tại khu vực Nam Bộ. Riêng miền Đông của Nam Bộ thì có nơi là trên 34 độ.
Về đêm và sáng nhiệt độ giảm xuống mức là 17 hai mươi độ, trời rét nhẹ tại khu vực Tây Nguyên.
Còn tại khu vực Nam Bộ, trời mát với nhiệt độ khá dễ chịu từ 23 đến 26 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển. Trong đêm nay và ngày mai trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, thịnh hành gió đông đông nam chủ yếu ở mức cấp 4, cấp 5.
Nên tình trạng biển bình thường.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, phổ biến có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Tầm nhìn xa thông thoáng, thịnh hành gió đông bắc đến đông ở mức cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ và sương mù.
Ngày giảm mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời lạnh, nhiệt độ từ.